Tính đến trưa nay, nước lũ trên sông Đồng Nai, đoạn qua khu vực huyện Tân Phú và Định Quán, tỉnh Đồng Nai đang xuống.
Cơ quan chức năng địa phương đang khẩn trương triển khai công tác khắc phục hậu quả.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai, do mưa phía thượng nguồn sông Đồng Nai đã giảm.
Thủy điện Đồng Nai 5 đã ngừng xả tràn, trong khi thủy điện Đắc Ca tiếp tục xả nước xuống hạ lưu với lưu lượng ổn định.
Do đó, mực nước sông Đồng Nai đã hạ thấp khoảng 50 cm so với lúc 17 h ngày 9 tháng 8.
Kết quả quan trắc tại trạm Tà Lài trên sông Đồng Nai, đoạn qua huyện Tân Phú lúc 10 giờ ngày 10 tháng 8 cho thấy.
Mực nước đạt 113,55 m, cao hơn mức báo động 3 là 0,05 m và đang có xu hướng giảm nhẹ.